Hiện nay mực nước ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục lên cao. Theo đó thì nhiều diện tích ao cá, vườn cây ăn trái ở một số địa phương đầu nguồn của tỉnh Đồng Tháp có nguy cơ bị thiệt hại nặng nề.
Trước diễn biến nước lên nhanh và cao, hiện nay tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, nhiều diện tích ao nuôi cá, vườn cây ăn quả có nguy cơ bị ảnh hưởng nặng.
Một số diện tích bờ ao đã bị lũ tràn ngập. Để bảo vệ tài sản tránh thất thoát cá ra ngoài, người dân đang tích cực gia cố, đăng lưới.
Bên cạnh đó cũng có không ít vườn cây đang cho quả nhưng do nằm trong tuyến đê bao xả lũ cũng đang bị lũ nhấn chìm.
Theo thống kê, toàn huyện Hồng Ngự có trên 230 ha vườn cây ăn quả, tập trung nhiều ở các xã Cù Lao Long Phú Thuận và Long Khánh A, Long Khánh B, và gần 100 ha ao hầm nuôi cá tra, cá lóc cần được bảo vệ trong mùa lũ năm nay.